Vào ngày hôm qua, Thượng tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đã có thư khen các đơn vị tham gia đấu tranh triệt phá thành công.
Ba đường dây tội phạm tổ chức đánh bạc bằng hình thức cá độ bóng đá qua mạng internet tại nhiều tỉnh thành trong những ngày qua.
Trong thư Bộ trưởng viết, những ngày đầu tháng 6 năm 2016, Cục Cảnh sát phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Công an các địa phương Hà Nội, Hải Phòng, Hải Dương, Điện Biên đã triển khai thực hiện nghiêm túc, có hiệu quả chỉ đạo của Bộ.
Đấu tranh triệt phá thành công ba đường dây tội phạm tổ chức đánh bạc bằng hình thức cá độ bóng đá qua mạng internet.
Với lượng tiền giao dịch tham gia cá độ đến thời điểm phát hiện bắt giữ tới gần 8,7 nghìn tỷ đồng, bắt giữ 34 đối tượng.
Thu giữ nhiều công cụ, phương tiện, giấy tờ, tài liệu, gần 1,8 tỷ đồng tiền mặt và nhiều tài sản giá trị liên quan đến hoạt động phạm tội.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương và lãnh đạo Bộ Công an, Bộ trưởng Tô Lâm nhiệt liệt biểu dương thành tích xuất sắc của cán bộ.
Chiến sĩ 13 đơn vị, phòng 2, phòng 6 Cục Cảnh sát phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao, phòng 4 Cục Kỹ thuật nghiệp vụ 1.
Phòng Cảnh sát Hình sự, Phòng Kỹ thuật Nghiệp vụ 2 Công an thành phố Hà Nội, Phòng Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội.
Phòng Kỹ thuật nghiệp vụ 2 Công an thành phố Hải Phòng, Phòng Cảnh sát Hình sự, Phòng Kỹ thuật nghiệp vụ 2 Công an tỉnh Hải Dương.
Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra, Phòng Kỹ thuật Nghiệp vụ 2, Phòng Cảnh sát Cơ động, Phòng Bảo vệ Chính trị Công an tỉnh Điện Biên.
Công an các đơn vị địa phương khẩn trương khai thác các đối tượng, củng cố tài liệu, chứng cứ, mở rộng điều tra và sớm đưa vụ án ra xử lý trước pháp luật nhằm răn đe phòng ngừa chung.

Số tiền được gửi ngược vào ngân hàng lấy lãi, công ty Tân Tiến dùng gần 58 tỷ đồng mua lô đất trúng đấu giá tại đường Nguyễn Trãi, 1,9 tỷ đồng xây dựng các biệt thự cá nhân của Nhân.
Số tiền còn lại trên 33 tỷ đồng.
Công ty Tân Tiến dùng vào việc trả lương nhân viên, mua xe chở công nhân, xe lưu tiếp khách.
Theo cơ quan điều tra, nếu tính từ tháng 1 năm 2012 đến nay.
Khi Nhân được ngân hàng giải ngân gói vay ưu đãi cho đến khi bị phát hiện gói vay sử dụng sai mục đích vào năm 2014.
Nhân hưởng lợi từ lãi suất ưu đãi với số tiền trên 60 tỷ đồng.
Chuyển sang một thông tin khác, Phòng An ninh Kinh tế Công an tỉnh Bắc Ninh phối hợp lực lượng chức năng.
Vừa bắt quả tang đối tượng có hành vi tàng trữ tiền giả.
Đối tượng bị bắt giữ là Nguyễn Văn Phiến, 50 tuổi, ở phường Hạp Lĩnh, thành phố Bắc Ninh.
Vào lúc 13 h 30 phút ngày 16 tháng 6, tại nhà Phiến, Phòng An ninh Kinh tế phối hợp với Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy và phòng an ninh điều tra bắt quả tang đối tượng trên đang có hành vi tàng trữ 132 tờ tiền Việt Nam giả.
Mệnh giá 200.000 đồng. Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra mở rộng, lập hồ sơ để xử lý.
Một vụ vận chuyển ma túy lớn từ thành phố Hà Tĩnh vào thị xã Kỳ Anh và tỉnh Quảng Bình.
Đã bị Bộ đội Biên phòng Hà Tĩnh phối hợp với Công an thị xã Kỳ Anh, Hà Tĩnh triệt phá, thu giữ lượng lớn ma túy các loại.
Ba đối tượng bị bắt giữ là Lê Xuân Thanh, chú thị trấn Cẩm Xuyên, Bùi Văn Hòa, chú phường Nam Hà, thành phố Hà Tĩnh.
Và Vang Thị Thủy, chú Quỳ Châu, Nghệ An, đang có hành vi tàng trữ vận chuyển ma túy.
Khám xét tại hiện trường, lực lượng chức năng thu giữ một bánh cần sa, hai gói cần sa có trọng lượng 800 gram.
Ba gói ma túy đá, hai gói heroin, hàng chục bơm kim tiêm và dụng cụ sử dụng ma túy đá.
Khám xét nhà ở các đối tượng, lực lượng chức năng thu thêm gần 100 gam ma túy đá do đối tượng Thanh tự giao nộp.
Đối tượng khai đã mua số ma túy trên với số tiền là 45 triệu đồng.
Đúng là các đối tượng buôn bán ma túy đang ngày càng tinh vi và manh động vì cái lợi nhuận mà thứ hàng hóa này mang lại, phải không chị Uyên?
Vâng ạ, đúng là như chị Hạnh nói, và không chỉ hành vi của các đối tượng đang trở nên tinh vi, manh động hơn.
Mà mặt hàng nguy hiểm này cũng đang ngày một đa dạng hơn.
Và thời gian gần đây thì cơ quan chức năng đã phát hiện và bắt giữ vụ vận chuyển buôn bán ma túy mới.
Trong đó lá khát là một tiền chất ma túy lần đầu tiên xuất hiện tại Việt Nam.
Và theo đánh giá của lực lượng chức năng thì lá khát có mức độ nguy hiểm, độc hại lớn hơn rất nhiều so với những loại ma túy khác.
Hai tấn lá khô lạ có tên lá khát vừa bị Chi cục Hải quan cửa khẩu sân bay quốc tế Tân Sơn Nhất.
Thành phố Hồ Chí Minh phối hợp với lực lượng công an phát hiện thu giữ.
Mới đây tại sân bay quốc tế Nội Bài, lực lượng chức năng tiếp tục tạm giữ hơn 2 tấn lá khát khi đang làm thủ tục tạm nhập tái xuất đi nước khác.
Để vận chuyển chót lọt, lá khát được ngụy trang trong những thùng hàng đóng sẵn và khai báo là chè đen hay thảo mộc. Các đối tượng chủ mưu cầm đầu thì thường nó không ra mặt.
Các cái địa chỉ gửi không rõ, địa chỉ nhận ở đây cũng chỉ có một cái tên đó thôi.
Sau đó là chúng trao đổi với nhau bằng email rồi là điện thoại, đó là chuyển tiếp đi đâu đó thì là do cái đối tượng nước ngoài nó chỉ đạo.
Thậm chí là nhiều đối tượng là còn nhiều công ty còn xin được cái giấy của cái cục kiểm dịch thực vật Việt Nam kèm vào với cái này để cho nó ngụy trang, nó càng khéo léo hơn.
Lá khát hay còn gọi là lá thiên đường, loại này được trồng chủ yếu ở châu Phi và bán đảo Ả Rập.
Lá khát có tác hại khôn lường cho người sử dụng.
Như làm mờ mắt, rối loạn tâm thần, phá vỡ hệ cơ xương của cơ thể, ung thư vòm họng, rụng răng.
Đây là loại ma túy bị cấm sử dụng tuyệt đối.
Sử dụng với cái liều lớn, nhiều thì sẽ dẫn đến những cái tác hại lên cơ thể.
Tinh thần như là những cái bệnh về tâm thần, rồi thì hoang tưởng, còn sử dụng với lượng lớn và quá liều thì có thể dẫn đến tử vong.
Ngoài ra, lá khát có thể tinh chế thành chất ma túy cathinone.
Từ chất này có thể tổng hợp với chất amphetamine thành loại ma túy có tên gọi là Flakka.

Có tới 60% số người dân tại địa bàn khảo sát cho rằng quy định về hộ khẩu còn gây nên những hạn chế, tiêu cực, nhũng nhiễu.
Họ đã than phiền về những chi phí không chính thức liên quan đến hộ khẩu từ 2 triệu đồng trở lên.
Trong đó có 2,2% số người tạm trú thừa nhận từng phải lót tay khi đăng ký hộ khẩu.
Đoạn đường mà xe chạy qua đây nó không có một cái biển báo nào mà giảm tốc độ hết.
Cũng không có một cái bùng binh hay đèn xanh đèn đỏ gì.
Nên mỗi lần mà đi qua đây là không biết cái hướng nào mình mà đi được.
Tại vì xe chạy liên tục, không có ai nhường ai hết.
Tôi đi ngang đây nhiều lúc nhỏ tuổi hoặc là có những người thầy số lớn nhưng mà cũng rượu bia rồi ấy.
Là cũng có độ men rồi, nhiều lúc cũng không nhường đường ai hết.
Ý là bên nào cũng vượt tuyến hết.
Cho nên là tôi qua lại rồi tôi cũng rất sợ.
Chỉ trong vòng 2 tháng qua, tại đây đã xảy ra hai vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng.
làm hai người chết và hai người bị thương.
Mới đây nhất là vào tối ngày 2 tháng 6.
Xe ô tô tải do Mai Xuân Quốc, trú huyện Phú Hòa điều khiển, khi đến vị trí trên.
Đã gây tai nạn với một xe mô tô khiến hai người trên xe mô tô tử vong tại chỗ.
Ngoài điểm đen này, trên địa bàn thị xã Sông Cầu còn tồn tại hai điểm đen khác.
Gây không ít nguy hiểm cho người đi đường.
Đó là điểm đầu và cuối tuyến tránh qua thị xã.
Mặc dù đã có giải phân cách mềm, nhưng tại đây vẫn tồn tại nhiều khúc cua khuất tầm nhìn.
Gây nguy hiểm cho người đi đường.
Địa bàn thị xã Sông Cầu từ ngày 1 tháng 1.
Đến nay thì tình hình tai nạn giao thông diễn ra là nhiều cái vụ tai nạn giao thông.
Hết sức phức tạp, đặc biệt là đoạn mà giáp ranh giữa quốc lộ 1A và quốc lộ 1D.
Là cầu Bình Phú phía Nam.
Thứ hai nữa là cái tuyến tránh của Long Hải Đông, phường Xuân Viên.
Cho đến hôm nay thì cũng đề nghị, kiến nghị lên.
Các cái cơ quan cấp trên làm sao có cái biện pháp giải pháp, có cái đảo giao thông làm sao để cái hướng phân luồng làn đi.
Cho nó đảm bảo an toàn.
Để góp phần hạn chế tai nạn giao thông, các ngành chức năng cần sớm tổ chức khảo sát.
Và tiến hành lắp đặt vòng xuyến hợp lý, đèn tín hiệu và hệ thống chiếu sáng vào ban đêm.
Tại các vị trí trên với mục tiêu cao nhất là góp phần đem lại bình yên trên những tuyến đường.
Tổ kiểm tra liên ngành tỉnh Quảng Nam vừa tổ chức đợt tuần tra xử lý ô tô tải vận chuyển hàng.
Hóa vi phạm quy định về chở hàng quá tải tại địa bàn thành phố Tam Kỳ và các huyện trên địa bàn tỉnh.
Qua đó xử phạt 103 trường hợp xe tải vi phạm.
Trong các đợt tuần tra, tổ kiểm tra liên ngành đã tiến hành dừng xe để thực hiện các bước kiểm tra.
103 trường hợp, lập biên bản tất cả 103 phương tiện vi phạm tự ý thay đổi kích thước thành thùng xe.
Chở hàng vượt quá chiều cao cho phép của thùng xe theo quy định, chở hàng vượt quá tải trọng thiết kế.
Số tiền xử phạt theo biên bản được lập là hơn 153 triệu đồng.
Trong quá trình kiểm tra, lực lượng chức năng còn thực hiện tuyên truyền cho đội ngũ lái xe hiểu tác hại.
Của việc chở hàng quá tải trọng cho phép, phổ biến các văn bản pháp luật về trật tự an toàn giao thông.
Kinh doanh vận tải có liên quan, đồng thời hướng dẫn, giải đáp thắc mắc của tài xế và chủ doanh nghiệp.
Với mục tiêu phục vụ tốt hơn nhu cầu chính đáng của nhân dân, đồng thời tạo điều kiện thuận lợi cho người dân.
Trong việc làm các thủ tục đăng ký xe mô tô điện, xe máy điện, Phòng Cảnh sát Giao thông Đường bộ Đường sắt Công an tỉnh Thanh Hóa.
Đã phối hợp với công an các huyện, thị xã, thành phố trong tỉnh trực tiếp xuống cơ sở để làm thủ tục cấp đăng ký xe mô tô điện và xe máy điện.
Việc xuống tận địa bàn cơ sở làm đăng ký đã hạn chế được thời gian đi lại cho người dân.
Bên cạnh đó, lực lượng công an cũng đã tổ chức tuyên truyền cho người dân hiểu và chấp hành nghiêm túc các quy định.
Trong việc đăng ký và giữ gìn trật tự an toàn giao thông khi lưu thông xe máy điện, xe đạp điện trên các tuyến đường.
Đây là một việc làm ý nghĩa nhận được sự đồng tình hưởng ứng tích cực của cấp ủy, chính quyền và nhân dân trên địa bàn huyện.
Từ nay đến ngày 30 tháng 6, đơn vị sẽ tiến hành đăng ký xe máy điện lưu thông tại 8 huyện chưa được phân cấp đăng ký quản lý.
Để tạo điều kiện thuận lợi cho người dân, học sinh đến đăng ký xe, đơn vị sẽ tăng cường thời gian làm đăng ký từ 2 ngày lên 4 ngày trong một tuần, cả thứ Bảy và Chủ nhật.
Cục Cảnh sát Giao thông và Tổng công ty Bưu điện Việt Nam đã tổ chức lễ ký thỏa thuận hợp tác về thu nộp hộ tiền xử phạt.
Và chuyển trả giấy tờ tạm giữ trong lĩnh vực giao thông đường bộ tới tay người nhận theo yêu cầu, được bắt đầu thực hiện từ ngày 15 tháng 6 năm 2016.
Theo đó, người vi phạm có thể nộp tiền phạt vi phạm giao thông tại các bưu cục có cung cấp dịch vụ của bưu điện trên cả nước.
Và nhận lại giấy tờ tạm giữ tại nhà thay vì việc phải đến kho bạc nộp phạt như trước đây.
Như vậy sẽ tiết kiệm được chi phí cũng như thời gian đi lại của người dân.
Bên cạnh đó, cơ quan công an, kho bạc cũng giảm bớt được áp lực trong quá trình xử lý các thủ tục vi phạm hành chính cho từng người vi phạm.
Việc chuyển phát giấy tờ tạm giữ cho người vi phạm sẽ được thực hiện theo phương thức ưu tiên, nhanh chóng, chính xác, an toàn.
Ngoài ra, việc nộp tiền và nhận giấy tờ tạm giữ qua bưu điện cũng góp phần hạn chế việc đi lại.
Đặc biệt là di chuyển liên tỉnh của người vi phạm trong việc nộp tiền phạt, nhận giấy tờ tạm giữ.
Qua đó giảm lưu lượng giao thông trên đường, giảm chi phí xã.